Sáng 13 tháng 4, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã họp triển khai công tác phòng chống dịch.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo quốc gia nhận định, xác định tinh thần là dịch còn kéo dài.
Vì thế, các thành viên ban chỉ đạo tập trung thảo luận về việc có tiếp tục thực hiện chỉ thị của Thủ tướng.
Về cách ly xã hội hay không, hình thức áp dụng ra sao hay công tác hậu cần xuất khẩu khẩu trang.
Thiết bị y tế cần có kiểm soát.
Đáng chú ý, liên quan đến việc xuất khẩu khẩu trang, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đồng ý.
Để các doanh nghiệp sản xuất khẩu trang được xuất khẩu nhưng phải đáp ứng đủ nhu cầu trong nước.
Ban chỉ đạo cũng nêu rõ chúng ta đã sản xuất thành công khẩu trang vải chống thấm, được nhiều nước đánh giá cao.
Do đó cần đẩy mạnh quảng bá để xuất khẩu sản phẩm này.
Về khẩu trang y tế, hiện chúng ta đã chủ động nguồn nguyên liệu trong nước để sản xuất khẩu trang y tế.
Và quần áo chống dịch.
Các doanh nghiệp sản xuất khẩu trang y tế, trang thiết bị bảo hộ phải nêu cao trách nhiệm xã hội.
Chỉ xuất khẩu sau khi đáp ứng đủ nhu cầu trong nước.
Chúng ta chỉ khuyến khích xuất khẩu đối với những doanh nghiệp chủ động được nguồn nguyên liệu nhập từ nước ngoài.
Song song với đó, cần tiếp tục đẩy mạnh thực hiện các giải pháp để chủ động hơn nữa nguồn nguyên liệu trong nước.
Để sản xuất khẩu trang, trang phục bảo hộ.
Ban chỉ đạo giao Bộ Y tế và Bộ Công an phối hợp rà soát và xử lý nghiêm các doanh nghiệp vi phạm.